Thông tin liên quan đến vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên, hậu quả là một người bị bắn chết và một người bị trọng thương xảy ra tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt được Lê Công Thành, đối tượng nổ súng làm Nguyễn Văn Ngọc tử vong và Nguyễn Văn Hải bị thương nặng.
Tại cơ quan công an, Lê Công Thành khai nhận sau khi nổ súng, thấy nạn nhân nằm gục bên đường, Thành và Phạm Duy Linh ở xã Đông Vinh, thành phố Thanh Hóa lên xe máy lẩn trốn.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an, Thành đã liên tục thay đổi địa điểm.
Từ thành phố Thanh Hóa, Thành chạy lên xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa, sau đó tiếp tục chạy ra thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn để tìm đường tẩu thoát.
Tuy nhiên, trước sự truy đuổi gắt gao của lực lượng công an và được sự vận động của cán bộ chiến sĩ công an làm nhiệm vụ cùng người thân, đến rạng sáng nay, Lê Công Thành đã ra đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cho đến hiện tại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ Lê Công Thành cùng 7 đối tượng có liên quan là Phạm Duy Linh, Nguyễn Văn Dũng, Trương Tín Trường, Phạm Thành Linh, Lê Phương Nam, Nguyễn Văn Hạnh đều ở thành phố Thanh Hóa và Hà Chí Dũng ở huyện Ngọc Lặc để điều tra về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.